Cũng trong sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử cựu Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Cùng 6 bị cáo khác trong vụ án can thiệp trái pháp luật tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng thầu.
Trong đó bị cáo Nguyễn Đức Trung bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội Nguyễn Văn Tứ bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài bị cáo Nguyễn Đức Trung, Nguyễn Văn Tứ, năm bị cáo còn lại gồm Phan Thị Kim Tuyến, nguyên trưởng phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Phạm Thị Thu Hường, nguyên Chánh Văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư, Lê Duy Tuấn, Giám đốc kinh doanh Công ty Đầu tư và Phát triển Đông Kinh.
Võ Việt Hùng, nguyên giám đốc Công ty Đầu tư và Phát triển Đông Kinh, Nguyễn Tiến Học, nguyên phó giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Cùng bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ cuối năm 2016 đến cuối năm 2018, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội làm chủ đầu tư thực hiện hai gói thầu số hóa hồ sơ đăng ký kinh doanh.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2016, 2017, tương ứng với hai hợp đồng kinh tế được ký kết với liên danh Nhật Cường Đông Kinh.
Quá trình tổ chức thực hiện hai gói thầu số hóa trên, các bị cáo Tứ, Học, Tuyến, Hường đã thực hiện hành vi can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu.
Cụ thể, các bị cáo đã thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch UBND tp Hà Nội dừng thầu gói thầu số hóa năm 2016 trái quy định luật đấu thầu.
Đưa thêm yêu cầu cập nhật công nghệ số hóa đã được thực hiện trong quá trình thí điểm, mặc dù kết quả thí điểm không đạt yêu cầu.
Đồng thời đưa thêm yêu cầu phải cập nhật hệ thống dữ liệu dùng chung thành phố trong khi thành phố chưa có hệ thống dùng chung để sửa đổi hồ sơ mời thầu.
Lập hồ sơ mời thầu không đúng quy định nhằm tạo lợi thế cho liên danh Nhật Cường Đông Kinh tham gia trúng thầu gói thầu số hóa năm hai nghìn.
Bị cáo Trung bị xác định là đã chỉ đạo đình chỉ, dừng thực hiện trái pháp luật gói thầu số hóa năm hai nghìn.
Tạo điều kiện cho Nhật Cường tham gia đấu thầu và trúng thầu.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.